Lại trở thành điểm sáng, là kênh kinh doanh phát đạt trong thời gian qua.
Đơn cử như tại Bến Tre, địa phương dù không có thế mạnh sản xuất nhu yếu phẩm.
Hai thiết bị y tế sức khỏe. Sở Công Thương tỉnh cho biết các đơn vị doanh nghiệp.
Để số hóa kênh bán hàng vẫn có sức kháng cự tốt đến thời điểm này.
Sự thuận lợi của doanh nghiệp so với các doanh nghiệp mà chưa có chuyển đổi số.
Thì rõ ràng là họ có một cái sự thích ứng rất là lớn.
Bởi vì cái thương mại truyền thống hầu như là bị đóng băng.
Và như vậy thì những cái doanh nghiệp mà đã chuyển đổi.
Thì họ có một cái doanh số rất là ổn định thông qua cái kênh bán hàng online.
Mới vừa sáng nay thì tôi trao đổi với một doanh nghiệp cũng khá là lớn ở địa phương.
Thì họ nhìn nhận là đối với họ thì bây giờ các cái kênh thương mại điện tử.
Đã chiếm cái tỷ trọng khá lớn đối với họ.
Thay vì trước đây thì ở những cái.
Điểm phân phối khác thì bây giờ cái doanh số trên cái kênh thương mại điện tử nó tăng lên nhiều.
Cơn chuyển dịch mua sắm kênh trực tuyến được chứng minh về số lượng qua thống kê của Google.
Từ khóa liên quan thương mại điện tử tăng 40% so với cùng kỳ năm 2019.
Bên cạnh đó, các sàn giao dịch nhận thấy hành vi người tiêu dùng đang thay đổi về lĩnh vực hàng hóa.
Một lượng lớn đơn đặt hàng rơi vào mặt hàng thực phẩm nhu yếu phẩm.
Thay vì tập trung vào thời trang hay đồ điện tử như trước kia.
Do đó, Hiệp hội Thương mại điện tử Việt Nam.
Viết tắt là VCOM, phối hợp cùng đơn vị đào tạo chuyển đổi số trong kênh bán hàng.
Và nhiều sàn thương mại điện tử đã công bố gói hỗ trợ cho 500.000 doanh nghiệp vừa và nhỏ trong 3 năm.
Đào tạo kỹ năng kinh doanh online và cả hỗ trợ chi phí trong một tháng đầu.
Để quảng bá trên các sàn giao dịch hợp pháp.
Hướng đến các doanh nghiệp mà có cái sản phẩm tốt.
Sản phẩm tốt ở đây là những sản phẩm đã theo đúng những quy định của pháp luật.
Được lưu thông theo đúng quy định pháp luật.
Cái thứ hai là trong cái chương trình này thì chúng tôi tập trung hỗ trợ những doanh nghiệp mà họ khó khăn khi chuyển đổi số.
Tức là có những doanh nghiệp họ đã có đội ngũ nhân sự để làm kênh thương mại điện tử.
Họ cũng có một thời gian để làm quen với kênh thương mại điện tử rồi.
Nên là thực tế là không quá khó khăn để họ phát triển tiếp cái kênh thương mại điện tử.
Nhưng mà cái phần đa của doanh nghiệp Việt Nam á, là chưa biết làm cách nào để phát triển một kênh phân phối số.
Thì chúng tôi tập trung để hỗ trợ những đối tượng là chưa tiếp cận được.
Với kênh phân phối số để làm sao họ có thể bắt đầu và có một xây dựng một đội ngũ.
Để làm được chuyện đó về lâu về dài.
Thì đấy là cái mục tiêu chính của chúng tôi.
Còn tất cả các doanh nghiệp mà tham gia chương trình thì chúng tôi sẽ có những cái tiêu chí cụ thể.
Tùy theo cái lĩnh vực kinh doanh của doanh nghiệp.
Để nói về hiện nay bây giờ mua hàng ở trên các sàn.
Thì ít nhất chúng ta cũng an tâm hơn là chúng ta mua ở trên những cái trang mà không được xác thực.
Chưa được đăng ký, chưa được thông báo với Bộ Công Thương.
Hoặc là bán hàng trên Facebook một cách rất là vô tội vạ.
Như vậy thì chúng ta cũng nên, nếu như mà muốn bán thì cũng nên tham gia vào các sàn.
Các sàn đảm bảo cho chúng ta về mọi hình thức.
Từ thanh toán, từ về hoàn tất đơn hàng.
Cũng như là hoàn tất cái nghĩa vụ đối với nhà nước.
Để cho chúng ta có một cái hệ thống, một cái hệ sinh thái hoàn chỉnh.
Và phù hợp với pháp luật của Việt Nam.
Năm đầu tiên, gói hỗ trợ này.
Đạt mục tiêu tiếp cận 150.000 doanh nghiệp tại 30 tỉnh thành.
Trước mắt trong tháng 6, dự án sẽ được thực hiện tại các tỉnh thành.
Gồm Bến Tre, Đồng Tháp, Bình Dương, An Giang, Long An, Đồng Nai, Đà Nẵng.
Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Cà Mau, Cần Thơ, Bà Rịa và Quảng Bình.
Mục tiêu lớn hơn của lần chuyển đổi số lần này không chỉ là số lượng doanh nghiệp.
Mà còn là tỷ lệ.
Cụ thể, hiệp hội đặt mục tiêu cân bằng tỷ lệ thương mại điện tử.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội chiếm 50%, các tỉnh thành còn lại chiếm 50%.
Bởi hiện tại, phương thức trực tuyến đang phân bố khoảng 70% tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Thuộc 61 tỉnh thành còn lại.
Câu chuyện về thiếu úy công an dạy tiếng Anh online ủng hộ chống dịch Covid-19.
Công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với 14 đối tượng có hành vi điều khiển xe máy tốc độ cao gây rối trật tự công cộng.
Trước đó vào khoảng 20 h ngày 16 tháng 4, công an huyện Đông Anh phát hiện một nhóm thanh niên.
Có biểu hành vi điều khiển xe máy tốc độ cao, không đội mũ bảo hiểm.
Lạng lách đánh võng, bốc đầu xe máy tại các tuyến đường Cao Lỗ, đường liên xã Uy Nỗ, Cổ Loa.
Và đường chợ trung tâm thuộc thị trấn Đông Anh gây mất trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng.
Công an huyện Đông Anh đã triển khai lực lượng tổ chức truy bắt các đối tượng.
Tăng vật thu giữ gồm 8 xe máy các đối tượng đã sử dụng để phóng nhanh bốc đầu.
Lực lượng chức năng đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định.
Thời gian qua đã và đang gây bức xúc trong dư luận.
Để đảm bảo an toàn cho người dân đi lại, Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội sẽ xử lý nghiêm.
Đối với hành vi này, ghi nhận của nhóm phóng viên.
Chiếc xe tải mang biển số 89C 17659 này chở cát xây dựng.
Tuy nhiên, trong quá trình vận chuyển, hàng hóa trên xe lại thản nhiên rơi vãi xuống đường.
Khi được hỏi, tài xế vẫn vô tư.
Trả lời như thế này về hành động của mình. Em đội bắt lại thông báo lỗi rơi vai. Nhưng do điều kiện xe chạy đêm lại máy cũng bốc hơi nhiều nên là xe đi đường có hơi rơi vai.
Theo lực lượng chức năng, lợi dụng thời điểm sau giãn cách cùng áp lực thi công công trình.
Dẫn đến hoạt động của các xe tải có nhiều diễn biến phức tạp, đặc biệt là tại các tuyến nội đô.
Và các tuyến dẫn vào trung tâm thành phố.

Khi được dừng phương tiện, nhiều lái xe còn tỏ ra chống đối trước yêu cầu của lực lượng chức năng.
Nhiều lái xe cố tình bỏ chạy, không chịu xuất trình giấy tờ ngay.
Mà phải gọi điện hỏi chủ vì chủ họ giữ giấy phép lái xe khi lưu thông.
Anh em phải kiên nhẫn để chờ đợi để lái xe xuất trình đầy đủ.
Anh em trong tổ công tác thì cũng phân chia dừng xe làm sao cho để đảm bảo an toàn cho mình, cho lái xe.
Không hạn chế và tuyệt đối không để ảnh hưởng đến sức khỏe của bản thân và của lái xe.
Sắp tới không chỉ nội thành mà toàn bộ các huyện ngoại thành, tuyến quốc lộ trọng yếu.
Lực lượng cảnh sát giao thông Hà Nội sẽ duy trì, kiểm soát chặt chẽ các phương tiện vận.

Dựng. Các tổ công tác được yêu cầu không nghe điện thoại xin cho, kiên quyết xử lý các trường hợp vi phạm, không có ngoại lệ và không có vùng cấm.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã ra thông báo ban hành kết luận của tập thể Ủy ban nhân dân thành phố.
Về việc xử lý vi phạm trật tự xây dựng tại công trình 8B phố Lê Trực.
Phường Điện Biên, quận Ba Đình thuộc thẩm quyền của Ủy ban nhân dân quận Ba Đình.
Đồng thời yêu cầu các sở ngành có trách nhiệm phối hợp thực hiện.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội chỉ đạo.
Ngoài việc phê duyệt kế hoạch, phương án phá dỡ, tháo dỡ công trình vi phạm theo thẩm quyền và quy định của pháp luật.
Ủy ban nhân dân quận Ba Đình phải tổ chức thực hiện nghiêm túc và đúng quy định của pháp luật.
Trong việc xử lý vi phạm giai đoạn 2 công trình 8B phố Lê Trực theo hai bước.
Cụ thể, bước 1, xử lý tầng 18 trước, sau đó báo cáo đánh giá.
Trên cơ sở đó xem xét thực hiện tiếp bước 2, xử lý tầng 17 theo đúng quy định của pháp luật.
Theo Ủy ban nhân dân quận Ba Đình, từ 8 giờ ngày 8 tháng 5.
Lực lượng cưỡng chế của quận Ba Đình, công ty cổ phần đầu tư xây dựng dân dụng Bắc Nam.
Đơn vị thi công bắt đầu tháo dỡ các vật dụng đồ đạc để trang thiết bị bên trong căn hộ.
Tại tầng 18, công trình vi phạm trật tự xây dựng tại số 8B, phố Lê Trực, phường Điện Biên.
Mới đây, tổ chức đánh giá và xếp hạng hàng không quốc tế Skytrax đã công bố kết quả.
Xếp hạng các sân bay trên thế giới, Việt Nam có hai sân bay là Nội Bài và Đà Nẵng.
Theo đó, cảng hàng không quốc tế Nội Bài tiếp tục nằm trong top 100 sân bay tốt nhất thế giới năm 2020.
Đây là năm thứ năm liên tiếp Nội Bài đạt được giải thưởng này.
Năm nay, Cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng cũng đã lần đầu tiên lọt top 10 sân bay được cải tiến nhất thế giới.
Giải thưởng này được Skytrax thực hiện dựa trên kết quả khảo sát hành khách đi máy bay.
Tại các sân bay quốc tế toàn cầu về mức độ cải thiện chất lượng dịch vụ phục vụ hành khách.
Và mức độ hài lòng sau khi sử dụng dịch vụ của sân bay.
Theo chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ thì rất nhiều cá nhân tổ chức đã có những hành động thiết thực ý nghĩa với cộng đồng và xã hội.
Vâng, và trong số rất nhiều các hành động ý nghĩa đó thì cách làm của một cô gái sinh năm 19.
Tại thị xã Hồng Lĩnh, tỉnh Hà Tĩnh khá là thú vị.
Đó là dạy học tiếng Anh online và dành toàn bộ học phí chuyển đến cho quỹ phòng chống dịch COVID-19 của chính phủ.
Sống đẹp ngày hôm nay, xin mời quý vị cùng gặp gỡ với cô gái này.
Từng là thủ khoa đầu vào và tốt nghiệp loại giỏi khoa ngôn ngữ học, Học viện An ninh Nhân dân.
Thiếu úy Bùi Thị Trang đang công tác tại công an phường Nam Hồng, thị xã Hồng Lĩnh.
Đã đăng tin chiêu sinh trên mạng xã hội trong thời gian giãn cách xã hội.
Chưa đầy một tuần, lớp học của cô giáo không chuyên có gần 100 học viên đăng ký.
Học sinh của cô gồm các bạn sinh viên, người đi làm và cả những em nhỏ.